Một bệnh nhân nam tại bệnh viện Chợ Rẫy chết não, người mẹ đã hiến tất cả tạng của con.
Trái tim và máu chuyển ra Hà Nội, còn hai thận, hai giác mạc và da ghép cho 5 bệnh nhân ở phía Nam.
Bốn ca ghép tạng được tiến hành vào rạng sáng ngày 26 tháng 2 đã thành công.
Đây là tin vui cho ngành y tế của nước nhà trong bối cảnh cả nước đang hướng tấm lòng tri ân.
Đến với đội ngũ nhân viên y tế nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Trước đó, ngày 24 tháng 2, trực tiếp chứng kiến sự nỗ lực bất thành của ekip điều trị.
Trước tình trạng quá nặng của con mình, mẹ bệnh nhân 35 tuổi ngụ tại tỉnh An Giang.
Đã quyết định hiến tặng các tạng còn chức năng hoạt động cho bệnh nhân đang chờ được ghép tạng.
Do trong danh sách bệnh nhân tại bệnh viện Chợ Rẫy không có người chờ ghép tim nhóm máu B.
Trung tâm điều phối quốc gia đã điều phối quả tim đến Bệnh viện Việt Đức.
Các phần còn lại được Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận.
Bệnh nhân được chỉ định ghép tim đang ở xa nên nhân sự của bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã lên chuyến bay lúc 22 h ngày 25 tháng 2, mang mẫu máu của người hiến ra Hà Nội để thực hiện phản ứng chéo.
Sau 8 giờ ghép, ca phẫu thuật đã thành công, riêng hai giác mạc đang được bảo quản.
Chờ hai người nhận đang trên đường đến bệnh viện Chợ Rẫy để ghép vào hôm nay, ngày 27 tháng 2.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, sự hy sinh của người đàn ông chết não đã giúp 6 người cận kề cái chết được hồi sinh.